Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, đến bây giờ, những người dân xung quanh con phố Nguyễn Hữu Thọ, thành phố Bà Rịa.
Vẫn chưa thể tin được những tội ác tưởng như chỉ có trên phim lại có thể xảy ra ngoài đời thật.
Mà lại chính ngay tại khu phố mình đang sống.
Ai nấy đều bàng hoàng trước sự việc Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, ngụ phường Phước Nguyên.
Mua chất độc cyanua về đầu độc cha ruột khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đắp xi măng lên rồi gây cháy nhà để tạo hiện trường giả.
Ông Tống Hồng Điệp, sinh năm 1968, cha ruột của Linh, là nạn nhân trong vụ án đau lòng này.
Ngồi trước linh cữu của chồng, cô Đê, vợ ông Điệp, mẹ của Linh.
Cho rằng những thông tin mà Linh nói là tự dựng ra.
Không có chuyện vì mâu thuẫn với chồng, không chịu được mà cô đê bỏ đi nơi khác.
Thực tế cô đê đang ở nhà của người con gái đầu để chăm sóc cho hai đứa cháu ngoại song sinh.
Theo cô Đê, cô cùng chồng có hai đứa con gái.
Ngoài người con cả đã lấy chồng, hiện đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Linh là đứa con út của cô, đang học ngành luật trên thành phố Hồ Chí Minh.
Vì dịch bệnh bùng phát, Linh về nhà sống với ông Điệp để học online.
Riêng cô Đê lên thành phố Hồ Chí Minh ở nhà con gái đầu để phụ con chăm sóc cháu ngoại.
Bình thường, Linh là người trầm tính, ít nói, nhìn có vẻ hiền lành nhưng lại rất ngang bướng.
Nhiều lần vì tính ngang bướng khiến cô phải la dày.
Cô nói thiệt với con, chú Điệp nóng tính, la thì cô chấp nhận có.
Cha mẹ nào mà không la mắng con.
Cô thì ở hai bên, không trọng bên nào, bỏ bên nào.
Mà nó là con nít, đôi khi nó không hiểu lòng.

Là nó, cô cũng nhận luôn lỗi với chú vì không dạy con tốt.
Đợt trước, Linh điện thoại cho cô nói con chán nản.
Cha con la con thế này thế kia.
Nhưng cô cũng khuyên bảo nó đừng có nói như vậy.
Là bất hiếu, mình phải ở hiền thì trời mới ban phước.
Cô khuyên cả hai người, con Linh thì nó bướng.
Nhiều khi mình nói nó không nghe.
Cô Đê ngấn nước mắt kể tiếp.
Năm lớp 7 nó có lấy tiền của ông ấy không?
Cô không biết.
Ông ấy về mới lục soát.
Nhưng nó ăn cắp tiền của chị nó.
Để mua bộ đồ thể dục là thật.
Sau đó nó tự ý cắp tiền của cô.
Để đi sửa đồ.
Vì nó bận không vừa.
Lúc đầu cô phát hiện nó không nhận tội.
Nó đổ thừa tùm lum.
Một hồi lâu nó mới khóc.
Rồi kể do thế này thế kia.
Mà cô cũng giấu không cho cha nó biết.
Vì sợ la mắng nó.
Theo cô Đê, chuyện gia đình con cái.
Đôi lúc vợ chồng cũng có tranh cãi mâu thuẫn là chuyện thường tình.
Tính ông Điệp nóng.
Hay la dày.
Nhưng thật ra rất thương con cái.
Ông cũng ý thức được chuyện con cái đã lớn.
Nên không còn đi nhậu như trước kia nữa.
Riêng chuyện cô bị ông Điệp đánh đập.
Thời gian gần đây là hoàn toàn không có.
Trước sự ra đi của chồng.
Cô Đê bàng hoàng.
Khi người ra tay sát hại không ai khác.
Lại là chính đứa con gái út của mình.
Hôm nhà xảy ra hỏa hoạn.
Linh gọi điện cho cô khóc lóc vì nhà cháy.
Cô Đê chỉ biết lo lắng cho con.
Hỏi han con gái.
Giờ mới tra ra tất cả.
Chỉ là màn kịch do Linh tạo dựng.
Để chôn xác cha của mình.
Có mặt trong đám tang của ông Điệp.
Nhiều bạn bè, người thân, hàng xóm láng giềng.
Đều không cầm được nước mắt.
Ai cũng bàng hoàng.
Xót xa trước sự ra đi của ông Điệp.
Đau lòng hơn.
Linh, cô con gái út của ông.
Ngoài vẻ hiền lành, ít nói.
Lại chính là kẻ máu lạnh.
Nhẫn tâm sát hại cha mình.
Quặn lòng đám tang.
Của người cha bị chính con gái ruột đầu độc.
Cho nó cái gì.
Cũng lo thương cho nó vậy mà.
Bên căn nhà cấp 4 đổ nát sập sệ.
do vụ hỏa hoạn gây ra.
Đám tang của ông Điệp được tổ chức.
Bên nhà ông nội.
Những người có mặt tại đám tang.
Ai nấy đều xúc động trước sự ra đi đột ngột của ông Điệp.
Không ai ngờ rằng.
Ông lại bị chính đứa con gái.
Mà mình lo lắng quan tâm.
Suốt 21 năm trời ra tay tàn nhẫn như vậy.
Đứng nép mình một góc trước linh cữu.
Của đứa con trai.

Nghẹn ngào khi người tóc bạc.
Lại phải tiễn kẻ đầu xanh.
Ông Điệp là con trai thứ của bà Luật.
Thương yêu lo lắng cho mẹ già.
Hôm qua, khi vụ việc được phát hiện.
Ông Điệp nằm cô quạnh.
Dưới lớp đất đá.
Được chính Linh cháu nội chôn xác.
Bà Luật không đứng vững.
Cứ nhìn con trai mà khóc.
Bà thương nó lắm.
Thằng Điệp hiền khô à?
Cứ khóc hoài vì nhớ con.
Bà Luật đau đớn nói.
Đứng cạnh bà Luật.
Ông Hà Tâm, 77.
Em trai bà Luật.
Cậu của ông Điệp.
Chua xót trước sự ra đi của đứa cháu trai.
Ông không ngờ rằng.
Đứa cháu mà hôm qua còn đứng trước mặt ông.
Giả vờ đau xót khóc lóc.
Lại chính là kẻ máu lạnh.
Ra tay sát hại cha của mình.
Ông sốc lắm.
Hôm qua nó đóng kịch giống như thật.
Ai ngờ chính nó lại là thủ phạm.
Thế mới khổ lắm chứ.
Nó thiêu cha nó.
Chứ người ta nào có thiêu.
Mẹ nó lên thành phố để chăm chị gái.
Nó mới sinh con.
Có ngờ đâu lại xảy ra chuyện như thế này.
Ông Tâm chua xót.
Theo nhiều người thân của ông Điệp.
Sau khi vợ chồng ông lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để chăm sóc người con gái đầu.
Vừa mới sinh em bé sinh đôi.
Linh ở nhà học online.
Còn ông Điệp vẫn đi làm nhiều ca trong ngày.
Để gắng gượng kinh tế.
Lo cho gia đình.
Hai cha con cũng hay chở nhau đi ăn uống.
Tuy ông Điệp là người bộc trực.
Có la mắng con cái.
Nhưng lại rất thương và lo lắng cho Linh.
Không ai nghĩ rằng.
Chỉ vì phút bốc.
Đồng nông nổi và máu lạnh.
Linh lại có thể ra tay tàn độc như vậy?
Với chính cha ruột của mình.
Cha nó cái gì cũng lo cho nó.
Ống thương con như vậy.
Mà nỡ lòng nào.
Em gái ông Điệp bật khóc.
Theo người thân của ông Điệp.
Sau khi gây ra vụ hỏa hoạn.
Linh đã gọi điện cho mẹ đẻ, bà Đê.
Để kể về việc nhà cháy.
Ai cũng lo lắng cho Linh.
Tuy nhiên, khi biết được sự thật.
Những người có mặt tại đám tang vô cùng sửng sốt.
Không ngờ rằng sự thật lại đau lòng đến như vậy.
Tối ngày 19 tháng 1.
Linh phóng hỏa đốt nhà.
Căn nhà cấp 4 bốc cháy dữ dội.
Riêng phần gác trong nhà bùng nóc ra.
Ai cũng nghĩ do bất cẩn.
Hỏa hoạn xảy ra bình thường.
Nó nghĩ đốt nhà như vậy, cháy xong.
Rồi cho tàn đổ xuống.
Nên mới đốt ở chính giữa nhà.
Trước và sau nhà không có cháy.
Nếu là người ngoài mình đỡ tức.
Đây là con cháu của mình.
Có ai ngờ nó lại là con.
Mà lại đi làm hại cha.
Con cái không hiếu kính với cha mẹ thì thôi.
Chứ thuở đời nào.
Lại làm ra chuyện như vậy.
Thà vô tình còn tha thứ được.
Đằng này nó cố tình sát hại cha rồi.
Ông Tâm bức xúc.
Theo cô Nga.
Em ruột ông Điệp.
Tuy anh trai cô hơi nóng tính.
Hay la mắng con cái.
nhưng tính rất hiền lành.
Chưa bao giờ đánh đập con của mình.
Ngày nào ông Điệp cũng đi làm đến khuya mới về.
Đôi lúc bực dọc trong người.
Ông mới la mắng con thôi.
Không ngờ vì những lời la mắng đó.
Mà Linh lại phẫn uất.
tìm cách sát hại cha của mình

Khiến mọi người đều bàng hoàng.
Thưa quý vị.
Chỉ vì những mâu thuẫn thường ngày không được giải tỏa.
Linh đã để phần con.
Lấn át phần người.
Và dẫn đến những hành vi vô nhân tính.
Hiện cơ quan chức năng.
Đã bắt giữ kẻ thù ác.
Hy vọng mức án thích đáng sẽ được đưa ra.
Những thông tin mới nhất về vụ án.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo. Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 1, căn nhà là nơi sinh sống của Tống Thị Tùng Linh và ông Tống Hồng Điệp, cha đẻ Linh, ở đường Nguyễn Hữu Thọ.